Tối qua ngày 30 tháng 4, hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời dập tắt đám cháy lớn xảy ra tại một công ty trong khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Vụ cháy gây nhiều thiệt hại về tài sản và làm một số chiến sĩ chữa cháy bị thương.
Gần 20 giờ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang tích cực dập lửa xảy ra tại công ty chuyên sản xuất các thiết bị dập dùng cho xe ô tô, máy may công nghiệp.
Theo nhiều nhân chứng cho biết, đám cháy xảy ra vào khoảng hơn 18 giờ.
Khu vực xảy ra hỏa hoạn chứa nhiều nguyên liệu dễ cháy nên công tác dập lửa gặp khó khăn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm đã điều động nhiều đơn vị chữa cháy cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa từ nhiều hướng, ngăn không để cháy lan.
Trong lúc dập lửa, một số chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã bị thương nhẹ, ghi nhận ban đầu.
Nhiều tài sản trong công ty bị ngọn lửa thiêu rụi hoàn toàn.